Học viện Quân y đã tiêm thử nghiệm vaccine COVID-19 Nanocovax đầu tiên cho 3 tình nguyện viên.
Đây là giai đoạn 1 của chương trình thử nghiệm lâm sàng vaccine COVID-19 của Việt Nam.
Tính tới ngày 16 tháng 12, đã có khoảng gần 300 người đăng ký tiêm thử Nanocovax sau 7 ngày tuyển tình nguyện viên.
Đơn vị thực hiện đã khám sàng lọc và chọn 60 người ở độ tuổi từ 18 đến 50 cho thử nghiệm giai đoạn 1.
Ba người đầu tiên được tiêm liều thấp nhất 25 microgram.
Người đầu tiên sau tiêm sẽ theo dõi 30 phút xem có phản ứng lâm sàng nào hay không và tiếp tục theo dõi trong 3 giờ tiếp theo.
Nếu không có bất cứ phản ứng nào, các bác sĩ sẽ tiến hành tiêm cho người thứ hai và người thứ ba.
Ba người tình nguyện tiêm đầu tiên sẽ được theo dõi trong 72 giờ tại Học viện Quân y trước khi tiêm cho những người tiếp theo.
chúng tôi xây dựng một quy trình cho trường hợp có tác động không mong muốn nhẹ ngừa
và thậm chí là nặng nhất tức là nguy kịch mà đến tính mạng nhất
Tiêm thứ nhất để đánh giá tình hình sức khỏe.

Và những quy định về đạo đức trong nghiên.

và chia làm ba nhóm theo liều hai mươi năm microgram năm mươi microgram và bảy mươi năm microgram